Việt Nam và Liên minh Kinh tế Á Âu đã chính thức ký kết hiệp định, mở ra trang mới trong quan hệ hợp tác giữa Việt Nam và Liên minh nói chung và với từng nước thành viên nói riêng.
Liên minh Kinh tế Á-Âu bao gồm 5 thành viên chính thức là Liên bang Nga, Cộng hòa Belarus, Cộng hòa Kazakhstan, Cộng hòa Armenia và Cộng hòa Kyrgyzstan, có tổng diện tích hơn 20 triệu km vuông, dân số khoảng hơn 183 triệu người và GDP đạt khoảng 2.200 tỷ đô la Mỹ. Việc ký kết hiệp định này nó mang lại cơ hội rất

từ Liên minh Kinh tế Á-Âu, bao gồm thịt, bột mì, rượu, thiết bị cơ khí, sản phẩm thép. Với lợi thế là quốc gia đầu tiên tham gia ký kết FTA với các nước trong liên minh, doanh nghiệp Việt Nam có nhiều mảng thị trường để khai thác. Cơ hội này sẽ đến với cả những ngành hàng có lợi thế xuất khẩu lâu nay cũng như những ngành hàng đang đầu tư phát triển. Nhìn từ cái góc độ hợp tác trong quá khứ và nhìn cái tiềm năng của cả hai bên và cũng như sự quan tâm của cả hai bên.